Ngày 28 và 29 tháng 8 tại Sở Khoa học và Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra vòng bán kết cuộc thi.
Dự án đổi mới sáng tạo, ứng dụng trí tuệ nhân tạo của Thành phố Hồ Chí Minh năm 2020.
Đây là cuộc tranh tài của 50 thí sinh sau khi vượt qua vòng sơ khảo và khóa huấn luyện.
Giúp hoàn thiện dự án và kỹ năng trình bày trước hội đồng tuyển chọn.
Hiện Thành phố Hồ Chí Minh khởi động các hoạt động của tuần lễ khởi nghiệp và đổi mới sáng tạo.
Thông qua các cuộc thi liên quan tới trí tuệ nhân tạo.
Với bài toán năm nay là giải quyết vấn đề cho thành phố Hồ Chí Minh.
Cuộc thi nhằm tìm kiếm và hỗ trợ dự án đổi mới sáng tạo ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI.
Trong các lĩnh vực phục vụ sản xuất kinh doanh, giao thông, tài chính, y tế, giáo dục.
Nông nghiệp và phục vụ cộng đồng xã hội.
Trước khi vào vòng bán kết, tác giả của 50 dự án này đã tham gia vòng Bootcamp 2.
Khóa huấn luyện giúp hoàn thiện dự án và kỹ năng trình bày trước hội đồng tuyển chọn.
Sau khóa huấn luyện giúp hoàn thiện dự án và kỹ năng trình bày trước hội đồng tuyển chọn.
Các thí sinh cuộc thi 2 2020 tranh tài để chọn ra 20 dự án xuất sắc nhất cho vòng chung kết.
diễn ra vào cuối tháng mười một năm hai nghìn hai mươi